Một thông tin đáng chú ý đó là mỗi năm Việt Nam có khoảng gần 80.000 người tử vong mà nguyên nhân là do liên quan đến việc sử dụng rượu bia và số tiền mà chi cho rượu bia mỗi năm cao hơn gấp 3 lần chi cho y tế.
Đây là những thông tin được chia sẻ trong hội thảo xây dựng chính sách về phòng chống tác hại của rượu bia vào sáng hôm nay do Bộ Y tế và Tổ chức Y tế Thế giới phối hợp tổ chức.
Hiện nay tại Việt Nam, thực trạng dễ dàng mua bán rượu bia, đồ uống có cồn ở mọi nơi, mọi chỗ vẫn rất phổ biến. Điều này là một trong những nguyên nhân làm gia tăng nguy cơ tai nạn giao thông và bạo lực trong xã hội. Vấn đề thứ.
Thứ nhất đó là cái tỷ lệ tiêu thụ bia của người Việt, bia và rượu của người Việt Nam thì đang tăng lên và tăng lên ở cái mức độ cao trên thế giới. Và từ năm 2015 thì cái số lượng lít rượu mà quy ra độ cồn là của người Việt Nam là khoảng 6,3 lít đối với mỗi người trong một năm. Thì theo thống kê trong năm 2018 đã tăng lên là 8,3 lít trên người trong một năm. Và thứ hai nữa là mức sản xuất bia, rượu của chúng ta thì đang gia tăng chứ không có giảm đi như một số các quốc gia khác trên thế giới.
Bên cạnh đó, khoa học đã chứng minh có 30 loại bệnh tật có liên quan trực tiếp đến rượu.
Bia bao gồm nhiều loại ung thư như ung thư phổi, gan, đường tiêu hóa, đại tràng, tụy tạng, bệnh lý về não và tiểu đường.
Tổ chức Y tế Thế giới cũng đưa ra một vài khuyến cáo chính sách chống tác hại rượu bia ở Việt Nam. Thứ nhất là tăng giá và tăng thuế của rượu bia. Thứ hai là hạn chế quảng cáo của đồ uống có cồn, không phân biệt là rượu hay bia. Thứ ba là hạn chế sự sẵn có của rượu bia, kiểm soát chặt chẽ địa điểm bán và giờ bán của rượu bia.
Những biện pháp tăng cường như vậy sẽ giúp bảo vệ giới trẻ của Việt Nam không bị ảnh hưởng bởi sự tiếp thị của ngành công nghiệp rượu bia, góp phần bảo vệ sức khỏe của người Việt Nam nói chung và giới trẻ Việt Nam nói riêng.
Theo các chuyên gia, cần có nguồn kinh phí bền vững để thực thi luật, đưa luật vào cuộc sống và tổ chức nguồn kinh phí theo hình thức tạo quỹ nâng cao sức khỏe bằng trích phần trăm thuế tiêu thụ, đặc biệt là mặt hàng rượu bia, thực hiện quản lý theo đúng nguyên tắc khoa học.
Lập và phát triển quỹ cho triển khai phòng chống tác hại rượu bia trong nội dung của phòng chống bệnh không lây nhiễm và chăm sóc sức khỏe ban đầu.